Đối với xe ô tô chở khách, xe container và xe mô tô, lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đã tổng kiểm soát gần 750.000 phương tiện, phát hiện lập biên bản xử lý gần 380.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 235 tỷ đồng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết kế hoạch đợt tổng kiểm soát, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông tập trung xử lý nghiêm hành vi sử dụng giấy phép lái xe giả, lạng lách, đánh võng, các hành vi tụ tập gây rối trật tự công cộng trên các tuyến giao thông, đổi mới phương thức tuần tra kiểm soát, có biện pháp bảo vệ đến sức khỏe tính mạng cho cán bộ chiến sĩ khi làm nhiệm vụ. Thắng lợi của

gia đình cũng thường xuyên mở kênh hntv này kênh này có những cái hay có cái mà chương trình phổ biển là phòng trọng tội tham
Thì người dân, kể cả bản thân gia đình tôi cũng trông chờ đến ngày đó cuối cùng để là xem cái chương trình này.
Từ nhiều ngày nay, công tác chuẩn bị cho Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12 đã được gấp rút triển khai và phổ biến rộng rãi đến người dân thông qua những băng rôn như thế này trên nhiều tuyến đường.